Các tin tức đáng chú ý khác, Công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình vừa phá thành công chuyên án đấu tranh với các đối tượng về hành vi đánh bạc trên địa bàn, bóc gỡ 3 đường dây, 40 đối tượng đã được triệu tập để đấu tranh, đồng thời tạm giữ hình sự 10 đối tượng. Vào chiều tối ngày 25 tháng 6, dưới sự chủ trì của đội cảnh sát hình sự, Công an thành phố Đồng Hới đã huy động 150 cán bộ chiến sĩ của công an các xã phường.
Và các đội nghiệp vụ liên quan của công an thành phố.
Tiến hành đồng loạt khám xét khẩn cấp 11 địa điểm trên địa bàn.
Và chỗ ở của các đối tượng cầm đầu ba đường dây đánh bạc bằng hình thức ghi lô đề.
Bao gồm đường dây do Bùi Thị Thu Hương, chú thành phố Đồng Hới cầm đầu.
Với 12 cái đề và 25 thư ký đề. Đường dây cho Nguyễn Thị Giang.
Và đường dây do Lê Đình Hiệp cùng chú tại Bắc Lý điều hành với 16 thư ký đề.
Tổng số tiền giao dịch dùng cho việc đánh bạc trong ngày là gần 1,3 tỷ đồng.
Riêng đường dây do Bùi Thị Thu Hương cầm đầu có tổng số tiền giao dịch khoảng 1,2 tỷ đồng.
Theo tài liệu thu thập được, mỗi tháng các đối tượng giao dịch trên dưới 36 tỷ đồng.
Công an thành phố Đồng Hới đã thu giữ 71 bảng đề, hai sổ ghi đề, 145 triệu đồng.
Đô la Mỹ, 23 điện thoại di động, nhiều máy tính bảng, máy vi tính.
Máy tính cầm tay và nhiều tài liệu liên quan khác.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra mở rộng xử lý theo quy định của pháp luật.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, hiện nay tình hình dịch bệnh COVID-19 đang còn diễn biến phức tạp.
Bên cạnh phối hợp cùng các đơn vị chức năng tham gia phòng chống dịch bệnh.
Thì giám đốc công an các tỉnh nói chung và công an tỉnh Cà Mau nói riêng.
Đã chỉ đạo các lực lượng nghiệp vụ tấn công mạnh mẽ các loại tội phạm.
Quyết tâm không để tội phạm lợi dụng tình hình dịch bệnh để hoạt động.
Ma túy là một trong những loại tội phạm bị phát hiện và triệt xóa mạnh mẽ.
Qua đó thu giữ số lượng tăng vật nhiều hơn so với những năm trước đây.
Đây là hình ảnh mà phóng viên truyền hình Công an Nhân dân ghi lại được.
Vào lúc 1 giờ 20 phút ngày 24 tháng 6 năm 2000.
Dù đã có quy định về việc tạm dừng hoạt động của một số loại hình kinh doanh dịch vụ vui chơi giải trí.
phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Thế nhưng cơ sở karaoke Gossip.
Thuộc khu vực khóm 7, phường 5, thành phố Cà Mau vẫn ngang nhiên hoạt động.
Điều đáng nói hơn, khi kiểm tra tại phòng 15 đã phát hiện 7 khách gồm 4 nữ, 3 nam.
đang hát karaoke và nhân viên phục vụ.
Kiểm tra phòng hát trên, lực lượng làm nhiệm vụ đã phát hiện một bịch ni lông.
Bên trong có chứa tinh thể màu trắng, viên nén màu xanh được bẻ làm đôi.
Một đĩa nhựa cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Ngoài ra, trong phòng còn vương vãi chất bột màu trắng.
Qua kiểm tra, có 6 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Trong đó có 4 nữ và 2 nam.
Thời gian qua thì chúng tôi đã chỉ đạo kiểm tra xử lý rất là nhiều lần.
Nhưng mà cơ sở này vẫn là ngang nhiên hoạt động.
Mặc dù cơ sở này chưa có đủ điều kiện về hoạt động.
Chúng tôi đã chỉ đạo cho các lực lượng có liên quan tiến hành kiểm tra, xử lý tụ điểm này.
Để đảm bảo cái tình hình an ninh trật tự và góp phần cho công tác phòng chống dịch trên địa bàn tỉnh.
Trước đó, ngày 22 tháng 6, tại khu vực ấp 6, xã Tân Thành, thành phố Cà Mau.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy thuộc công an thành phố Cà Mau.
Đã bắt quả tang đối tượng Phan Phương Anh, thường trú tại huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Tạm trú tại ấp Thạnh Điền, xã Lý Văn Lâm, thành phố Cà Mau.
Đang vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ hai khối chất bột màu trắng khoảng 800 g.
Nghi là hai bánh heroin và 118 viên nén màu đỏ nghi là ma túy tổng hợp.
Theo đánh giá của đơn vị chức năng, trong 6 tháng đầu năm.
Tình hình tội phạm về ma túy trên địa bàn tỉnh Cà Mau vẫn còn diễn biến hết sức phức tạp.
Lượng ma túy thu giữ ngày càng nhiều, có vụ lên đến 2 kg ma túy.
Thu giữ trên 0,9 kg heroin và trên 6,5 kg ma túy tổng hợp. Các đối tượng hoạt động ma túy có cái manh động hơn, liều lĩnh hơn.
Và cái số lượng mà chúng trao đổi, mua bán, vận chuyển, tàng trữ thì nhiều hơn, nhưng mà số vụ thì ít hơn. Tức là đối tượng thì còn có cái tính chất về đối tượng thì nó phức tạp hơn. Trong thời gian qua, lực lượng công an Cà Mau đã đẩy mạnh tấn công các loại tội phạm về ma túy.
Nhưng do lợi nhuận lớn từ ma túy cũng như việc lười lao động, thích được hưởng thụ.
Nên không ít đối tượng đã lao vào con đường phạm tội.
Thành phần tham gia cũng đa dạng từ thanh niên, phụ nữ.
Lực lượng phòng chống ma túy của công an trong tỉnh tập trung.
Quyết liệt đấu tranh với các loại đối tượng mua bán, tàng trữ, vận chuyển ma túy trên địa bàn.
Tập trung có trọng tâm đó là những đối tượng đang hoạt động.
Hoạt động gây bức xúc trong dư luận quần chúng.
Hoạt động để làm ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Và tập trung là những đối tượng cộm cán, những đối tượng cầm đầu.
Đánh đúng đối tượng để lập lại cái tình hình an ninh trật tự.
Nhờ sự nỗ lực quyết tâm của những cán bộ chiến sĩ tham gia các vụ án.
Qua đó thu giữ lượng lớn ma túy. Nếu không ngăn chặn kịp thời.
Số lượng ma túy lớn ấy sẽ tràn lan ngoài xã hội.
Thì không những bản thân các đối tượng nghiện mà còn nhiều gia đình sẽ bị hủy hoại.
Ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự của địa phương.
Trong phần tiếp theo của chương trình, mời quý vị và các bạn cùng đến với những thông tin đáng chú ý khác.
Trong nhịp sống 24 trên 7 từ trường quay phía Nam.
Mở đầu ngày hôm nay là cập nhật thông tin về các diễn biến dịch Covid-19.
Tại thành phố Hồ Chí Minh trong ngày hôm nay, ngày 27 tháng 6.
Bộ Y tế cho biết Việt Nam ghi nhận đến chiều ngày 27 tháng 6.
Cả nước có 76 ca mắc Covid 19 mới.
Trong đó thành phố Hồ Chí Minh chiếm gần hết số ca mắc của cả nước với 65 ca.
Trong 65 ca này có 43 ca là các trường hợp F1 đã được cách ly.
Ca liên quan khu công nghiệp Tân Phú Trung, huyện Củ Chi.
Một ca liên quan đến cửa hàng quần áo Ngọc Hà.
Quận 1, 2 ca đang điều tra dịch tễ.
Tính đến thời điểm này, cả nước đã có 75 ca tử vong liên quan đến Covid-19.
Ca 75 này là một bệnh nhân 80 tuổi ở quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
đây là nam bệnh nhân số chín bảy trăm bảy mươi chín
Ngày 10 tháng 6, bệnh nhân nhập viện cách ly điều trị tại bệnh viện quận Tân Bình.
Sau đó xuất hiện khó thở, được chuyển đến Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm cấp cứu.
Trong tình trạng sốt, khó thở, thở oxy gọng kính 3 lít mỗi phút.
Chẩn đoán vào viện viêm phổi do Covid 19.
Biến chứng suy hô hấp tiến triển trên nền bệnh nhân gút, kết sinh do thuốc.
Tiểu ban điều trị cho biết bệnh nhân được điều trị hồi sức tích cực thở máy.
Lọc máu kháng sinh phổ rộng, kháng viêm, kháng đông, thuốc duy trì vận mạch.
Tuy nhiên do tuổi cao, bệnh lý nền nặng.
Mặc dù đã được bệnh viện dốc sức cứu chữa nhưng bệnh nhân không qua khỏi.
Bộ Y tế vừa có công văn số 5152 BITMT do Thứ trưởng Đỗ Xuân Tuyên ký.
Gửi Ủy ban Nhân dân tp Hcm đề nghị cho phép Ủy ban Nhân dân các phường xã.
Được thí điểm hướng dẫn cách ly y tế tại nhà cho các đối tượng F1.
Nhằm chủ động phòng chống dịch Covid-19 và giảm tải giảm nguy cơ lây nhiễm chéo.
Tại các cơ sở cách ly y tế tập trung, Bộ Y tế đề nghị Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Xem xét áp dụng thí điểm cách ly y tế tại nhà.
Công văn nêu rõ, chỉ cho phép thực hiện cách ly tại nhà sau khi đã kiểm tra.
Xác nhận đảm bảo đủ điều kiện cách ly theo hướng dẫn của Bộ Y tế, tổ chức quản lý giám sát việc tổ chức cách ly y tế tại nhà, giám sát y tế đối.
Với người cách ly trong và sau thời gian kết thúc cách ly, tổ chức thu gom.
Vận chuyển chất thải y tế lây nhiễm theo quy định.
HCDC sẽ tổ chức xét nghiệm SARS-CoV-2 cho người cách ly.
Đối tượng áp dụng cách ly y tế tại nhà là những người được xác định tiếp xúc gần.
Với ca bệnh covid mười chín, tức là F1.
Yêu cầu là phải ở nhà riêng lẻ, có phòng cách ly riêng khép kín.
Và tách biệt với khu sinh hoạt chung của gia đình.
Có khu vực riêng để nhân viên y tế thực hiện khám lấy mẫu và theo dõi sức khỏe.
Chuyển sang tin tức về giao thông và an ninh trật tự.
Thưa quý vị, mặc dù đang giãn cách xã hội, nhưng do đặc thù chuyên môn.
Thì các trung tâm đăng kiểm ở tp hcm vẫn phải duy trì hoạt động.
Mỗi ngày lượng phương tiện tới làm thủ tục đăng kiểm là rất lớn.
Đặt ra nhiều yêu cầu cần đảm bảo trong công tác phòng chống dịch Covid-19.
Từ khi có dịch bùng phát, trung tâm đăng kiểm 5006V thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Tại quận 7 tp hcm đã kích hoạt một quy định mới trong tiếp nhận.
Và vận hành công tác đăng kiểm.
Quy trình này giúp đảm bảo ở mức cao nhất để ngăn ngừa dịch bệnh.
Không chỉ với đội ngũ cán bộ nhân viên của trung tâm.
Mà còn tạo sự an tâm an toàn, đáp ứng yêu cầu kiểm định của doanh nghiệp.
Chủ phương tiện, cụ thể là các xe trước khi vào khu vực đăng kiểm.
Sẽ phải mở cửa kính phun khử khuẩn.
Tiếp đó là mọi người dân, nhân viên phải thực hiện nghiêm quy định 5K.
Của Bộ Y tế trong suốt quá trình làm việc.
Tôi đã hướng dẫn là khách hàng là mở cửa kính và tắt máy lạnh từ đầu.
Là.
Nhân viên sau khi tiếp nhận hạn chế tiếp xúc với khách hàng.
Chỉ những bộ phận nào mà thực sự phải cần thiết như tiếp cận hồ sơ.
Hoặc tiếp nhận xe cũng như tiếp xúc khách hàng trực tiếp.
Chứ còn những bộ phận khác thì hoàn toàn tuyệt đối không tiếp xúc với khách hàng.
Chúng tôi cũng trang bị cho cán bộ nhân viên là kính chống giọt bắn.
Rồi trang bị cho những cái bộ phận mà khử khuẩn là quần áo bảo hộ lao động.
Găng tay rồi là cồn sát khuẩn các thứ là rất chi là đầy đủ.
Trạm này về cái quy trình.
Nó làm rất là chuẩn và mọi về công tác 5K thì rất là đạt.
Thì mình cảm thấy yên tâm và anh em làm ở đây theo quy trình thì mình tự tin mình đến.
Tại trung tâm đăng kiểm 5003S thuộc Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Trung bình mỗi ngày có khoảng 120 xe đến kiểm định.
Dù tương đối thông thoáng nhưng công tác phòng dịch vẫn luôn được duy trì ở mức cao nhất.
Các cán bộ nhân viên đã được chia ca, bố trí nhân lực làm việc luân phiên hợp lý.
Làm việc theo ngày, tuyệt đối không để xảy ra trường hợp.
Đơn vị đăng kiểm bị dừng hoạt động vì lây nhiễm dịch.
Ở phòng chờ là có dán kể cả hai băng rôn cửa vào cửa ra hết.
Tối đa không quá ba người.
Rồi cũng yêu cầu chủ phương tiện khai báo y tế.
Ngoài ra thì khi nhận hồ sơ thì cũng đều có khai báo số điện thoại rồi hết lại.
Khi mà cần có gì thì có thể có thông tin liên quan tới những người kê khai.
So với những lần trước đây em đến thì hôm nay thì cái lưu lượng khách đến làm cũng ít hơn.
Em thấy sự khoảng cách thế này thì cũng sẽ an toàn.
Ngoài công tác phòng dịch theo quy định 5K của Bộ Y tế, các trung tâm đăng kiểm đang nỗ lực giải quyết nhanh các thủ tục, giấy tờ theo đúng quy định để hạn chế tiếp xúc lâu giữa nhân viên với khách hàng, hạn chế phải tập trung đông người trong quá trình chờ đợi.
Cập nhật nhanh về an ninh trật tự, trong sáng nay ngày 27 tháng 6, tại một xưởng sản xuất nhang trên địa bàn phường Tân Đông Hiệp, thành phố Di An, tỉnh Bình Dương, xảy ra vụ cháy lớn khiến nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Lúc 5 giờ 30 phút sáng, ngọn lửa bất ngờ bùng phát dữ dội tại nhà xưởng rộng khoảng 2.000 m2. Chỉ trong chốc lát, ngọn lửa nhanh chóng lan rộng ra cả khu nhà xưởng.
Nhận tin báo, đội phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bình Dương đã điều động 11 phương tiện các loại cùng 63 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Đến 6 giờ 30 phút cùng ngày, đám cháy đã được lực lượng khống chế. Diện tích bị cháy khoảng 800 m2, nhiều vật dụng là nhang bị thiêu rụi. Nguyên nhân vụ hỏa hoạn đang được tiếp tục điều tra.
Sau 23 năm lẫn trốn truy nã về tội trộm cắp tài sản, đối tượng Nguyễn Thanh Tuấn, 46 tuổi, trú tỉnh Đồng Nai, vừa bị công an tỉnh phối hợp với công an thành phố Hồ Chí Minh bắt giữ khi đang lẫn trốn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày 19 tháng 5 năm 1998, Nguyễn Văn Thuận và Nguyễn Thanh Tuấn đột nhập vào nhà anh Lâm Hùng ở phường Quang Vinh, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, trộm một đồng hồ đeo tay trị giá khoảng 1,1 triệu đồng.
Anh Hùng phát hiện tri hô cùng người dân bắt được Thuận, còn Tuấn đã nhanh chân bỏ trốn.
Quá trình điều tra, đối tượng Thuận khai nhận trước đó cả hai đã đột nhập vào nhà của chị Trần Thị Lý cũng tại phường Quang Vinh, trộm cắp một xe máy trị giá khoảng 10 chỉ vàng 24K.
Công an tỉnh Đồng Nai đã xây dựng kế hoạch phù hợp với các tỉnh thành lân cận tiến hành xác minh truy bắt đối tượng Tuấn.
Đến ngày 27 tháng 6, xác định đối tượng đang lẫn trốn tại xã Phước Thạnh, huyện Củ Chi nên đã phối hợp với công an tp Hcm bắt giữ.
Cũng trong ngày, Công an huyện Trảng Bom đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 2 tháng đối tượng Lương Thành Công, 29 tuổi, quê tỉnh Nam Định để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó chiều ngày 13 tháng 6, Công cùng một đối tượng Nguyễn Văn Trình, 31 tuổi, quê tỉnh Nam Định hiện đang bỏ trốn, rủ nhau đến địa bàn xã Sông Trầu.
Xem ai sơ hở trong việc quản lý tài sản thì ra tay trộm cắp tài sản bán lấy tiền tiêu xài.
Khi đi ngang qua nhà trọ ở ấp 1 xã Sông Trầu, phát hiện có nhiều xe máy dựng ngoài hành lang không có người trông coi.
Trình đứng ngoài cảnh giới còn con mò vào dùng đoạn phá khóa rồi trộm chiếc xe máy trị giá 17 triệu đồng.
Người dân phát hiện bắt đối tượng giao công an xử lý. Được biết Luân Thành Công là đối tượng không nghề nghiệp, lại nghiện ma túy.
Trong ngày 26 tháng 6, đoàn kiểm tra liên ngành thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã tiến hành lập biên bản xử lý vi phạm về môi trường.
Đối với cơ sở sản xuất mỡ bò trên địa bàn. Loại mỡ này dùng để bôi trơn các loại máy móc.
Đáng nói là cơ sở này dù đã bị đình chỉ nhưng vẫn lén lút hoạt động.
Đoàn kiểm tra gồm phòng Tài nguyên và Môi trường thành phố Biên Hòa, các đơn vị chức năng.
Và Ủy ban nhân dân phường Long Bình tiến hành kiểm tra hành chính cơ sở sản xuất mỡ bò từ dầu nhất thải.
Tại địa chỉ tổ 31 khu phố 7 phường Long Bình do bà Nguyễn Ngọc Diệp làm chủ.
Khi lực lượng chức năng đến kiểm tra phát hiện cơ sở này đang có dấu hiệu vi phạm về môi trường.
Có 6 công nhân đang hoạt động, những công nhân này đang dùng dầu nhất thải nấu lại.
Và cho chất phụ da để tạo ra mỡ bò.
Đặc biệt qua làm việc, đoàn kiểm tra xác định đây là thời điểm cơ sở này còn đang bị tạm đình chỉ hoạt động.
Vì đã từng có vi phạm trước đó.
Cụ thể vào ngày 17 tháng 7 năm 2020, cơ sở này đã bị Phòng Tài nguyên và Môi trường thành phố Biên Hòa.
Lập biên bản vi phạm hành chính trong lĩnh vực bảo vệ môi trường.
Ủy ban nhân dân tp Biên Hòa sau đó đã có báo cáo trình Ủy ban nhân dân tỉnh ban hành quyết định xứ phạt vi phạm hành chính.
Với số tiền 175 triệu đồng và đình chỉ hoạt động do chủ cơ sở không có báo cáo đánh giá tác động môi trường.
Được phê duyệt theo quy định.
Sau khi lập biên bản, đoàn kiểm tra yêu cầu chủ cơ sở chấp hành nghiêm quyết định xứ phạt vi phạm hành chính.
Của Ủy ban nhân dân tỉnh vào ngày 3 tháng 8 năm 2020 và ngưng ngay các hoạt động tại cơ sở.
Trong đêm ngày 26 và trong ngày 27 tháng 6, đồn biên phòng Vĩnh Ngương phối hợp với đội đặc nhiệm phòng phòng chống ma túy và.
Bộ đội biên phòng tỉnh An Giang đã tổ chức mật phục phát hiện và thu giữ 6.500 gói thuốc lá ngoại các loại.
ống thuốc tân dược, tổng trị giá khoảng 120 triệu đồng.
Lúc 19 h 40 phút ngày 26 tháng 6, chốt quản lý bảo vệ biên giới và phòng chống Covid-19 số 17 và 18.
Thuộc đồn biên phòng Vĩnh Ngương, mật phục tại khu vực mốc quốc giới 2674, cách đường biên giới khoảng 400 m.
Về phía Việt Nam, thuộc ấp Bà Bài, xã Vĩnh Tế, thành phố Châu Đốc, phát hiện một nhóm đối tượng khoảng 5 đối tượng.
Vác nhiều cục đồ đi từ biên giới về hướng kênh Vĩnh Tế có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác truy đuổi thì các đối tượng bỏ chạy. Đến bờ kênh Vĩnh Tế thì các đối tượng lợi dụng đêm tối.
Bỏ lại phương tiện và hàng hóa để chạy về bên kia biên giới.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện gồm 3.750 bao thuốc lá ngoại các loại và 630 ống thuốc tân dược.
Hiệu paracetamol tổng trị giá khoảng 70 triệu đồng.
Rạng sáng ngày 27 tháng 6, chốt quản lý bảo vệ biên giới và phòng chống dịch Covid-19 số 20.
Tổ chức tuần tra kiểm soát, phát hiện và thu giữ 750 bao thuốc lá, trị giá hàng hóa khoảng 15 triệu đồng.
Hiện đồn biên phòng Vĩnh Ngương đang tiếp tục điều tra xác minh làm rõ các vụ việc theo quy định của pháp luật.
Cũng trong ngày hôm nay, ngày 27 tháng 6, Công an thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang cho biết vừa tiến hành.
Làm việc với 5 đối tượng tàng trữ và sử dụng trái phép chất ma túy.
Năm đối tượng là Võ Thanh Cần sinh năm 1998, Võ Duy Khang sinh năm 2006, Nguyễn Hồng Nhã sinh năm 1997.
Cùng ngụ ấp Phú Thuận, xã Phú Nhuận, Hứa Thanh Minh Cảnh sinh năm 1998 và Nguyễn Minh Sang sinh năm 1991.
Cùng ngụ ấp Bình Thạnh, xã Bình Phú, huyện Cai Lậy.
Trước đó, tổ tuần tra kiểm soát thuộc công an xã Tân Bình, thị xã Cai Lậy thực hiện nhiệm vụ trên tuyến đường nông thôn.
Ấp 6 xã Tân Bình thì phát hiện năm đối tượng tụ tập trên đường D. Khi thấy tổ tuần tra, năm thanh niên bỏ chạy.
Sau đó tổ tuần tra khống chế ba đối tượng Cần, Khang và Nhã, thu giữ một túi ni lông chứa chất ma túy.
Qua lời khai của ba đối tượng xác định hành vi và tiến hành làm việc với Cảnh và Sang, các đối tượng khai nhận chúng tụ tập để sử dụng ma túy.
Trong đó Cần và Khang là người mua ma túy và rủ các đối tượng cùng tham gia sử dụng.
Công an huyện Cai Lậy tiếp tục điều tra làm rõ sự lây.